Tài xế này sau khi vứt rác ra đường thì được một người khách nước ngoài nhắc nhở.
Lại phản ứng rất là gay gắt dù biết mình sai.
Hành vi vứt rác bừa bãi và cách ứng xử thiếu văn minh, lịch sự của người tài xế này.
Thì cũng đặt ra nhiều vấn đề cần phải suy ngẫm.
Khi mà xả rác bừa bãi cũng là hành vi của không ít người Việt.
Ngày 21 tháng 11, trên mạng xã hội lan truyền clip một tài xế hãng taxi Vinasun.
Vứt chai nhựa và hộp xốp ở công viên.
Thấy vậy, một người nước ngoài đến nhắc nhở yêu cầu anh này cầm lại rác.
Và vứt đúng chỗ.
Tuy nhiên, thay vì xin lỗi, anh này còn lớn tiếng.
Làm gì vậy? Vứt rác thì liên quan gì tới?
Việc không tuân thủ quy định và tiêu chuẩn của lái xe.
Không đảm bảo vệ sinh môi trường.
Và hành vi không chuẩn mực với khách du lịch quốc tế của người tài xế.
Đã khiến cho cộng đồng mạng phẫn nộ, bất bình.
Người nước ngoài đến Việt Nam, họ có ý thức bảo vệ môi trường.
Sao ông tài xế này ý thức quá kém cỏi vậy?
Vứt rác bừa bãi, khi họ nhắc nhở.
Lại còn có hành động thiếu chuẩn mực nữa, bó tay.
Cần lên án hành động này của tài xế taxi Vinasun.
Và phạt nặng tài xế.
Hãng taxi cần lên tiếng và gặp vị khách để xin lỗi.
Xấu hổ quá, là một người sống phần lớn thời gian trên đường.
Mà lại xả rác ra đường.
Là chủ nhà mà phải để người khác nhắc mình bảo vệ chính ngôi nhà của mình.
Nam tài xế ý thức kém.
Để người nước ngoài dạy cho những bài học về môi trường.
Mà không biết tiếp thu.
Còn hành hung thiếu văn hóa.
Tôi nghĩ thông qua clip này sẽ dạy cho tất cả những ai thiếu ý thức.
Có cái nhìn tốt hơn.
Và tự điều chỉnh chính mình.
Góp phần vào xã hội văn minh hơn.
Sau khi xác minh thông tin.
Hãng Vinasun xác định.
Lái xe này là cộng tác viên tài xế của công ty.
Và đã áp dụng hình thức kỷ luật.
Theo quy chế công ty.
Là đình chỉ hoạt động một tháng.
Đồng thời yêu cầu tài xế cam kết cải thiện hành vi của mình.
Nhiều cư dân mạng cho rằng.
Đây sẽ là bài học.
Không chỉ dành cho anh tài xế.
Mà các công ty doanh nghiệp vận tải.
Cũng cần tăng cường huấn luyện và nhắc nhở.
Đối với toàn bộ tài xế.
Nâng cao văn hóa ứng xử, chất lượng dịch vụ.
Nhất là với khách nước ngoài.
Ảnh hưởng lớn đến một doanh nghiệp có tiếng.
Nên chăng công ty chủ quản.
Phải chấn chỉnh mạnh tay.
Trước khi nói đến trách nhiệm văn hóa ứng xử.
Đào tạo ngành du lịch.
Hành vi này chẳng những tạo ra lối sống cẩu thả.
Xem thường ý thức nơi công cộng.
Mà còn ảnh hưởng kinh tế và du lịch.
Đừng vì than thở, lỡ dại mà nương tay.
Cần có sự xin lỗi công khai từ người quản lý.
Và bản thân lái xe taxi.
Với vị khách nước ngoài đó.
Có vậy mới thể hiện sự văn minh.
Và làm ấm lòng những du khách nước ngoài.
Quan trọng nhất.
Cơ quan chủ quản là Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Phải tìm gặp người nước ngoài kia.
Để thông tin đã xử lý vụ việc.
Có như vậy.
Mới lấy lại hình ảnh du lịch thành phố Hồ Chí Minh.
Không chỉ là câu chuyện hành xử.
Với người nước ngoài.
Hiện tượng vứt rác bừa bãi ra đường.
Cũng đang là một vấn nạn ở nhiều nơi.
Tại Việt Nam.
Nơi công cộng nào có biển cấm vứt rác.
Thì ở đó lại ngập rác.
Cư dân mạng cho rằng.
Vứt rác bừa bãi không chỉ ảnh hưởng tới môi trường sống.
Mà còn gây thiệt hại lớn.
về mặt du lịch, dịch vụ.
Và cần phải có những biện pháp cụ thể.
Tác động mạnh mẽ đến ý thức của từng người dân.
Nếu muốn dọn sạch rác ở đường phố.
Những nơi công cộng.
Đầu tiên, phải dọn sạch rác trong tư tưởng mọi người.
Phải dọn sạch rác ý thức.
Muốn thay đổi.
Phải mạnh tay phạt nặng như Singapore.
Cứ tuyên truyền chung chung.
Và treo khẩu hiệu chỉ tốn thời gian và kinh phí thôi.
Không hiếm gặp.
Rất nhiều túi rác được ném ra.
Từ những chiếc xe sang trên đường.
Thật đáng buồn cho ý thức.
Nếu không có chế tài.
Thì còn lâu ý thức mới nâng lên.
Việt Nam có nhiều thứ hấp dẫn du khách quốc tế đến khám phá.
Nhưng đó chỉ là lần đầu tiên.
Còn để níu chân.
Khiến du khách muốn quay lại.
Thì rất cần ý thức, trách nhiệm của mỗi người.
Trong đó có việc chung tay giữ gìn vệ sinh môi trường.
Coi việc không xả rác nơi công cộng.
Bỏ rác đúng nơi quy định.
Là hành vi cơ bản của một người có văn hóa.
Trong một xã hội văn minh.
Bạn nghĩ sao về câu chuyện này?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn với chúng tôi.
Trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.